Từ giờ ngày 16 tháng 4, thành phố Đà Nẵng cho phép các cơ sở kinh doanh ăn uống được hoạt động trở lại.
Theo hình thức bán hàng online, tuyệt đối không bán hàng tại chỗ.
Để thực hiện chủ trương này, Ubnd tp Đà Nẵng yêu cầu các địa phương tăng cường kiểm tra.
Yêu cầu các cơ sở kinh doanh, người vận chuyển thức ăn, người dân đến mua thức ăn mang về.
Phải tuân thủ bảo đảm tuyệt đối các quy định về an toàn thực phẩm và an toàn phòng chống dịch.
Đặc biệt là về giãn cách xã hội, bảo đảm cự ly theo quy định và tuyệt đối phải đeo khẩu trang. Ubnd thành phố cũng yêu.
Các lực lượng chức năng kiên quyết xử lý, thậm chí là đóng cửa đối với các cơ sở.
Không thực hiện đúng quy định về phòng dịch và giãn cách xã hội.